Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một số tin tức đáng chú ý cho đến thời điểm này. Làm, tàng trữ, phát tán hoặc.
Tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, bị cáo Nguyễn Năng Tĩnh, quê quán tại xóm 11, xã Quỳnh Hưng, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đưa ra xét xử sơ thẩm. Theo cáo trạng, Nguyễn Năng Tĩnh là giáo viên tại trường Cao đẳng Văn hóa Nghệ thuật Nghệ An, đã lập trang Facebook Nguyễn Năng Tĩnh từ tháng 6 năm 2011. Từ khi thành lập đến ngày 17 tháng 6 năm 2018, Tĩnh đã sử dụng trang Facebook này để đăng tải, chia sẻ nhiều bài viết, hình ảnh, video.
Có nội dung tuyên truyền xuyên tạc đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước, phỉ báng chính quyền nhân dân, xuyên tạc lịch sử, bôi nhọ lãnh tụ.
Xâm phạm chính quyền nhân dân và chế độ chủ nghĩa xã hội nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Ngày 27 tháng 5 năm 2019, Nguyễn Năng Tĩnh bị khởi tố bắt tạm giam 4 tháng để điều tra.
Trên cơ sở nội dung vụ án, căn cứ vào các tài liệu trong hồ sơ vụ án đã được tranh tụng tại phiên tòa, các ý kiến của kiểm sát viên, bị cáo, người bào chữa.
Sau khi xem xét các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ, hội đồng xét xử tuyên bố bị cáo Nguyễn Năng Tĩnh phạm tội làm, tàng trữ, phát tán.
Hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Năng Tĩnh 11 năm tù và 5 năm quản chế.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về việc xử lý kỷ luật đại úy Lê Thị Hiền, người gây náo loạn ở sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 11 tháng 8.
Ngày hôm nay, Trung tướng Đoàn Duy Khương, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội cho biết, Đại úy Lê Thị Hiền, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự phản ứng nhanh Công an quận Đống Đa, Hà Nội đã bị Đảng bộ quận Đống Đa khai trừ Đảng.
Trước đó, sau khi xem xét mức độ vi phạm của Đại úy Lê Thị Hiền, Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã quyết định giáng hai cấp bậc hàm từ đại úy xuống trung úy và yêu cầu xuất ngũ đối với nguyên đại úy này.
Liên quan đến vụ hỗn chiến xảy ra ngay trên đường Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng vào tối ngày 6 tháng 11 khiến nhiều người khiếp sợ.
Đến ngày hôm nay, vụ việc đã được công an quận Ngũ Hành Sơn làm rõ, tạm giữ 5 đối tượng liên quan.
Nhóm này đều là người ngoại tỉnh, trong đó có Tống Phước Long chú tỉnh Thừa Thiên Huế cầm đầu đến Đà Nẵng gây chiến.
Nguyên nhân xuất phát từ phía đối phương liên tục đánh đập người bạn gái của Long. Vì vậy, Long đã kéo đồng bọn mang theo hung khí tuyên chiến với nhóm kia.
Tối ngày 6 tháng 11, cả hai nhóm khoảng gần 20 người cầm hung khí gồm súng bi, kiếm tuyếp sắt, rượt đuổi chém nhau trên đường Đỗ Bá và đường Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Khi gặp lực lượng công an, cả hai nhóm vứt lại hung khí bỏ trốn và đến nay đã bị bắt giữ.
Cơ quan công an kêu gọi những người còn lại tham gia hỗn chiến nhanh chóng đến trình diện để phục vụ điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với đối tượng Nguyễn Sĩ Lành về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Lành lập nhiều trang Facebook với tên như xe nhập khẩu uy tín giá rẻ năm 2019, xe nhập khẩu uy tín Hải Minh, xe nhập khẩu uy tín 2019, xe máy nhập khẩu giá rẻ để đăng nội dung bán xe máy giá rẻ.
Những người có nhu cầu mua sẽ liên lạc với Lành qua các Facebook trên.
Sau đó Lành yêu cầu họ trao đổi cụ thể việc mua bán qua Zalo tên Huỳnh Thanh Tâm.
Sau khi hai bên thỏa thuận giá cả, Lành yêu cầu các bị hại đặt cọc số tiền từ 3 đến 5 triệu đồng, rồi sau đó tiếp tục yêu cầu chuyển hết số tiền còn lại, tiền phí vận chuyển, tiền bồi dưỡng vào một tài khoản ngân hàng mang tên Huỳnh Thanh Tâm do Lành quản lý và sử dụng.
Sau khi nhận được các khoản tiền trên, Lành cắt liên lạc với bị hại, xóa nội dung tin nhắn trao đổi.
Với thủ đoạn này, Lành đã lừa đảo chiếm đoạt được 28 triệu 500 nghìn đồng. 16 loại hàng hóa với hàng trăm đơn vị sản phẩm gồm túi xách giả da nữ, ví nữ cầm tay có dấu hiệu giả mạo các nhãn hiệu thương hiệu cao cấp đang được bảo hộ tại Việt Nam vừa bị đội quản lý thị trường số 2 Cục Quản lý thị trường tỉnh.

sau khi nhận được các khoản tiền trên lành cắt liên lạc với bị hại xóa nội dung tin nhắn trao đổi
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt.